Chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự 6 giờ 30 của truyền hình Nhân dân.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình sáng nay.
Và thông tin đối ngoại nhằm đánh giá tình hình và kết quả hoạt động phòng chống mua bán người từ đầu năm 2019 đến nay của các bộ ban ngành và địa phương, nhận định về những khó khăn tồn tại và định hướng công tác tuyên truyền.
6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc xảy ra 89 vụ mua bán người, so với cùng kỳ năm ngoái giảm 10% số vụ.
Mặc dù số vụ có giảm, song tình hình mua bán người diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi, tội phạm lợi dụng dịp trước, sau Tết Nguyên đán.
Tổ chức xuất cảnh trái phép, di cư giả danh cán bộ công an, biên phòng, sau đó lừa bán qua biên giới.
Cá biệt có tình trạng mua bán nội tạng người xuyên quốc gia.
Các lực lượng chức năng đã tổ chức đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án lớn, song tình hình vẫn diễn biến phức tạp.
Thời gian tới, Bộ Công an cũng như các bộ ngành liên quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cảnh giác.
Cũng như thông tin rộng rãi về những thủ đoạn tinh vi của tội phạm để người dân được biết.
Đẩy nhanh tiến độ xét xử nghiêm minh các vụ án mua bán người để làm gương, hướng tới thực hiện có hiệu quả chính sách pháp luật của nhà nước.
Tại cuộc họp giữa Bộ trưởng Bộ Công Thương với Cục xuất nhập khẩu ngày hôm qua ngày 7 tháng 8.
Với quyết tâm đạt được mục tiêu đề ra từ đầu năm, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã yêu cầu đơn vị chức năng kiểm tra.
Đánh giá lại các thị trường và nhóm hàng có hiện tượng giảm kim ngạch xuất khẩu.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương.
Sau 7 tháng, kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt khoảng 145,13 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Với những con số đạt được trong 7 tháng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng đây là kết quả đáng ghi nhận trong bối cảnh khó khăn chung.
Tuy nhiên, người đứng đầu Bộ Công Thương cũng nêu ra những thách thức ảnh hưởng đến phát triển xuất khẩu bền vững của cả nước.
Chính vì vậy, khẳng định phải bàn tiến, không bàn lùi, không điều chỉnh bất cứ chỉ tiêu nào.
Quyết tâm để có giải pháp hữu hiệu nhất đạt tăng trưởng xuất khẩu như đã đề ra.
Bộ trưởng yêu cầu những tháng cuối năm, Cục xuất nhập khẩu phải làm tốt công tác nghiên cứu.
Xây dựng kịch bản xuất nhập khẩu cho các thị trường, ngành hàng.
Đề ra các nhóm giải pháp phù hợp với từng nhóm doanh nghiệp, địa phương, ngành hàng xuất khẩu.
Ngày 7 tháng 8 tại Phú Thọ, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang quân khu giai đoạn
Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại đại hội, đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị yêu cầu Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu.
Cấp ủy, chỉ huy các đơn vị tiếp tục quán triệt sâu sắc lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các quan điểm của Đảng, Nhà nước, các chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Về công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua ái quốc, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo.
Nâng cao nhận thức, hành động, làm cho tinh thần thi đua yêu nước thực sự trở thành ý thức.
Trách nhiệm là động lực để lực lượng vũ trang quân khu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quân sự.
Quốc phòng, bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Vừa qua tại thành phố Đà Lạt, Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Nhiệm kỳ qua, các hoạt động hỗ trợ thanh niên sáng tạo, khởi nghiệp được các cấp bộ, hội chú trọng.
Đẩy mạnh và đã ghi nhận nhiều mô hình kinh tế, mô hình khởi nghiệp hiệu quả.
Hiện lực lượng thanh niên tỉnh Lâm Đồng hơn 262.000 người, chiếm 20,2% dân số toàn tỉnh.
Nhiệm kỳ qua, Tỉnh đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Lâm Đồng đã thành lập vườn ươm khởi nghiệp và sáng tạo.
Tổ chức giao lưu, gặp gỡ các chuyên gia khởi nghiệp thành công, tổ chức hội thi ý tưởng khởi nghiệp.
Các cấp bộ của hội tổ chức 153 lớp tập huấn khởi nghiệp, thu hút hơn 13 lượt thanh niên tham gia.
Trong đó có 413 thanh niên được hỗ trợ khởi nghiệp.
Toàn tỉnh hiện có 29 câu lạc bộ thanh niên khởi nghiệp hoạt động hiệu quả.
Thông qua quỹ hỗ trợ khởi nghiệp do Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng thành lập.
Đã giúp nhiều đề án, mô hình khởi nghiệp của thanh niên triển khai thành công. Với khẩu hiệu hành động.
Thanh niên Lâm Đồng yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển, đại hội xác định 12 mục tiêu trọng tâm để thực hiện trong nhiệm kỳ mới.
Chị Trần Thị Trúc Quỳnh tái đắc cử Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.

2019-2024. Mới đây, Bộ Công Thương công bố dự thảo thông tư quy định hàng Made in Việt Nam.
Để lấy ý kiến của các cá nhân, cơ quan và tổ chức.
Và một trong những quy định nhận được nhiều mối quan tâm.
Đó là tỷ lệ nội địa hóa để được công nhận là hàng hóa made in Việt Nam.
Hay cao hơn nên là tỷ lệ cần thiết để một mặt hàng được công nhận và dán tem mang thương hiệu Việt.
Mời quý vị đến với những chia sẻ sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, sau vụ việc làm giả nhãn mác xuất xứ liên quan đến Asanzo.
Một dự thảo thông tư đã được soạn thảo để nhằm mục đích chính là xác định thế nào là một sản phẩm made in Vietnam.
Tuy nhiên, với quy định tỷ lệ nội địa hóa hay giá trị nguyên liệu đầu vào xuất xứ tại Việt Nam tối thiểu là 30%.
Thì có nhiều ý kiến băn khoăn, nghi ngại đang được đặt ra.
Trong bản dự thảo thông tư Bộ Công Thương vừa công bố.
Một hàng hóa được coi là có xuất xứ Việt Nam khi tỷ lệ nội địa hóa hay giá trị nguyên liệu đầu vào xuất xứ tại Việt Nam.
Chiếm ít nhất 30% giá trị xuất xưởng của hàng hóa đó.
và phải vượt qua khâu gia công đơn giản.
Luật sư Trần Ngọc Dung, cố vấn cao cấp công ty luật Baker McKenzie cho biết.
Việc xác định xuất xứ không phải yêu cầu bắt buộc đối với doanh nghiệp.
Và luật cũng cho phép những tình huống xuất xứ không xác định.
Tuy nhiên, với quy định về nhãn rán, doanh nghiệp buộc phải xác định nguồn gốc hàng hóa.
Nếu đạt đủ tiêu chí về quy định xuất xứ của thông tư, hàng hóa sẽ được ghi Made in Vietnam.
Vậy khi không đáp ứng yêu cầu, hàng hóa sẽ ghi sản xuất ở đâu?
Luật sư Trung đặt câu hỏi. Còn chuyên gia kinh.
Tế Bùi Kim Thủy, đại diện Hội đồng Kinh doanh Mỹ ASEAN cho rằng hàm lượng giá trị gia tăng 30% là tỷ lệ hợp lý và không mới.
Trong trường hợp doanh nghiệp không đạt được tỷ lệ nội địa hóa là 30%.
Họ có thể sử dụng tiêu chí chuyển đổi mã số hàng hóa.
Bà này cũng đánh giá đây là ưu điểm của việc dự thảo thông tư Made in Vietnam mà Bộ Công Thương đưa ra.
Trong khi đó, một số chuyên gia kinh tế cho rằng.
Con số 30% hàm lượng giá trị gia tăng chưa thực sự hợp lý cho tất cả mặt hàng.
Tiến sĩ, chuyên gia kinh tế Bùi Kiến Thành, nguyên thành viên Ban Cố vấn Kinh tế Chính phủ cho rằng.
Quy định 30% sản phẩm được nội địa hóa chưa thể gọi là hàng hóa xuất xứ Việt Nam.
Nếu chỉ quy định 30% giá trị hàng hóa có xuất xứ nội địa.
Nhiều doanh nghiệp sẽ dễ dàng qua mặt các cơ quan chức năng trong việc dán nhãn Việt Nam.
Ông Lê Tiến Trường, Tổng giám đốc Tập đoàn Dệt may Việt Nam thừa nhận.
Đối với mặt hàng sử dụng nhiều lao động như dệt may, da giày.
Thì hàm lượng giá trị gia tăng đạt 30% không khó.
Như một số ngành sử dụng ít lao động nhưng chi phí nguyên vật liệu lớn.
Có thể vấn đề về hàm lượng giá trị gia tăng lại trở thành trở ngại cho doanh nghiệp.
Thực tế, tỷ lệ nội địa hóa 30% trong dự thảo thông tư Made in Vietnam thấp hơn nhiều.
So với quy định gắn mác Made in của các nền kinh tế lớn như Mỹ, Italia, Pháp 100% hay Thụy Sĩ 60%.
Tại khu vực Đông Nam Á, hàng hóa đủ điều kiện ghi xuất xứ Thái Lan phải đạt tỷ lệ nội địa hóa ít nhất 50.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là.
Có rất nhiều ý kiến khác nhau liên quan đến tỷ lệ 30.
Ý kiến của ông thì như thế nào ạ?
Tỷ lệ 30% này là một tỷ lệ chúng tôi cho rằng là phù hợp.
Nhưng mà điều hết sức cần lưu ý là 30% ở đây có thể là 30% giá trị đầu vào.
Cũng có thể là giá trị nội địa hóa và cũng có thể là cái tỷ lệ gia tăng.
Chẳng hạn chúng ta có thể có hàng hóa made in Việt Nam với 100% nguyên liệu đầu vào.
Ví dụ nếu như gỗ tròn.
Chúng ta phải nhập khẩu.
Mà không xác định được là nhập khẩu hay là mua trôi nổi trong nước.
Thì chúng ta sẽ thực hiện cái việc chế biến nó thành gỗ dán và ghi chuyển đổi mã số hàng hóa.
Thì như vậy là chúng ta sẽ vẫn được ghi là gỗ dán made in Việt Nam.
Chúng ta thấy rằng là con số 30% là một con số khá phù hợp bởi vì nó có tính đến thực tế là Việt Nam.
Khi mà cái sự phụ thuộc vào nguyên liệu đầu vào còn khá lớn.
Khi mà chúng ta còn gặp khó khăn trong vấn đề về sản xuất chế biến sâu.
Nhất là đối với nhiều doanh nghiệp.
Và đặc biệt chúng ta cũng đã có cân nhắc tới tỷ lệ 40% nội địa, xuất xứ nội địa, xuất xứ nội khối của IAC.
Có quan điểm cho rằng là tỷ lệ 30% này thì quá dễ dàng để cho các doanh nghiệp có thể qua mặt.
Để mà có được chứng nhận xuất xứ.
Ý kiến của ông như thế nào?
Không quá dễ dàng.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là 30% chỉ là một trong hai tiêu chí để chúng ta có thể có Made in Việt Nam.
Nhưng mà chúng ta còn phải qua một giai đoạn nữa.
Đó là phải vượt qua được cái gọi là giai đoạn chế tác.
Hay là một doanh nghiệp chỉ là nhập khẩu sau đó là đóng gói, bảo quản, chia nhỏ, rồi thay đổi mẫu mã bao bì, vân vân.
Thì cũng không thể made in Việt Nam được.
Trong tương lai có thể có những cái tranh chấp về cái cách tính.
sẽ có nhiều doanh nghiệp khi mà không đáp ứng được yêu cầu ba mươi
Thì họ sẽ tính cả những cái công đoạn đơn giản như là nói ở trên.
Và như vậy nhiệm vụ của quản lý nhà nước là phải bóc tách, hướng dẫn cũng như là phải rất là minh bạch trong cái khâu xác định.
Để giúp các doanh nghiệp ngay từ đầu ngăn chặn những cái gọi là không trung thực cũng như để đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Tôi cũng rất là quan tâm đến câu hỏi của luật sư Trần Ngọc Trung trong cái đoạn clip ở trên.
Đó là nếu như không đáp ứng yêu cầu thì doanh nghiệp sẽ dán mác là xuất xứ ở đâu.
Thực ra cái thắc mắc và cái băn khoăn của luật sư nó chỉ vào mặt logic.
Chứ còn đối với doanh nghiệp thì không khó trả lời.
Một doanh nghiệp trung thực, anh hoàn toàn có thể xác định được là hàng của anh là made in ở đâu.
Thế còn nói chung một doanh nghiệp có quyền ghi hoặc không ghi xuất xứ ở đâu.
Nếu như là cái mục tiêu của anh mà không cần phải ghi, lợi ích của anh không gắn liền với cái việc lợi ích ghi mục made in ở đâu.
Thì anh không cần ghi.
Nhưng mà chúng tôi tin rằng là các doanh nghiệp là thường là sẽ căn cứ vào cái lợi ích của mình.
Căn cứ vào cái yêu cầu của đối tác, căn cứ vào cái thực tiễn thị trường để ghi rõ là made in ở đâu.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng việc quy định như thông tư của Bộ Công Thương là.
Thể phù hợp trong bối cảnh của chúng ta hiện nay.
Tuy nhiên, để xác định được đúng con số 30% hay không lại là câu chuyện khác.
Khi xác định xuất xứ thì điều quan trọng là phải xác định hàm lượng giá trị tạo ra ở Việt Nam.
Có đạt được các quy định về xuất xứ theo các hiệp định thương mại cũng như là các quy định trong nước hay không.
Chứ không chỉ đơn thuần là con số.
Việt Nam đã tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu, do đó việc ban hành quy chuẩn xác định hàng hóa Made in Vietnam là cần thiết.
Song nhà nước cũng cần siết chặt quản lý về chất lượng để bảo đảm tính cạnh tranh và công bằng.
Trong thời hội nhập.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo nhanh của các cơ quan chức năng tại các khu vực bị lũ lụt cục bộ.
Ngoài thiệt hại về tài sản thì đã có hàng nghìn hecta hoa màu của bà con bị chìm trong biển nước.
Cụ thể, tại huyện Ea Súp có hơn 6.000 hecta hoa màu bị thiệt hại, cùng với gần 600 ngôi nhà bị ngập trên toàn bộ 10 xã thị trấn.
Còn tại huyện Buôn Đôn, người dân bị mất gần 400 hecta hoa màu.
Hàng trăm con gia súc, gia cầm bị chết của ba xã Even, E Hoa và Krona.
Bên cạnh đó, mưa lụt khiến đường giao thông bị hư hỏng và nhiều công trình như trường học, trung tâm y tế bị ngập lụt.
Hiện tại các lực lượng chức năng đang hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống.
Trong tháng 7, thanh tra các sở giao thông vận tải và công chức thanh tra các cục quản lý đường bộ.
Đã có hình thức xử lý hơn 1.500 phương tiện vi phạm, tước 483 giấy phép lái xe, nộp kho bạc nhà nước 16.

Cụ thể, thanh tra các sở giao thông vận tải và công chức thanh tra các cục quản lý đường bộ.
Sử dụng cân xách tay đã tiến hành kiểm tra 15.979 xe, trong đó có 1.580 xe vi phạm.
Chiếm tỷ lệ 9,88%, tước 483 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 16,28 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tháng 7 năm 2019.
Tình trạng xe quá tải có dấu hiệu bùng phát trở lại, lưu thông nơi có các mỏ vật liệu xây dựng.
Các dự án xây dựng, san lấp mặt bằng, nhà máy xi măng, khu công nghiệp, bến thủy nội địa.
Ngoài ra còn có tình trạng xe sang tải, dồn tải xung quanh khu vực các cảng nhỏ, bến thủy nội địa.
Đồng thời đã tái diễn trở lại tình trạng xe cơi nới kích thước thành thùng để chở hàng quá tải.
Và tái diễn tình trạng xe chở quá tải lưu thông công khai trên một số quốc lộ, đường đô thị và đường địa phương.
Gây hư hỏng kết cấu hạ tầng giao thông, mất an toàn giao thông, ô nhiễm môi trường.
Khi phát hiện sai phạm trong văn bản chứng thực sẽ có cơ chế thu hồi.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý của dự thảo thông tư quy định chi tiết.
Và hướng dẫn thi hành một số điều tại Nghị định 23 của Chính phủ.
Nếu văn bản chứng thực không đúng quy định gây sai sót cả về nội dung và hình thức.
Cũng không bị thu hồi văn bản.
Điều này đã gây lúng túng cho cơ quan thực hiện chứng thực, dẫn đến mỗi địa phương một cách thực hiện khác nhau.
Dự thảo thông tư đã bổ sung một số điều hướng dẫn giải quyết vấn đề này.
Cụ thể, với cấp xã, giao trách nhiệm cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp xã ký văn bản để thu hồi.
Hủy bỏ văn bản, giấy tờ chứng thực.
Với cấp huyện, Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện ký văn bản để thu hồi.
Hủy bỏ văn bản giấy tờ chứng thực tại phòng tư pháp.
Nếu phải bồi thường thiệt hại do lỗi của cơ quan thực hiện chứng thực.
Ủy ban nhân dân cấp xã, phòng tư pháp sẽ có trách nhiệm giải quyết.
Gần đây, địa bàn tỉnh Yên Bái đã có ghi nhận nhiều vụ trọng án giết người với nguyên nhân xã hội.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân chủ yếu là từ mâu thuẫn cá nhân, những bộc phát nhất thời.
Và không hề có mâu thuẫn từ trước nhưng đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Công an huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Đình Khanh.
Sinh năm 1973, trú tại tổ 1 thị trấn Trạm Tấu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, về tội giết người.
Nguyên nhân bước đầu xác định là do ghen tuông trong gia đình.
Đối với địa bàn tỉnh Yên Bái thì tình hình tội phạm giết người so với toàn quốc thì không có cái vấn đề gì.
Không có cái diễn biến phức tạp.
Mặc dù số vụ xảy ra không nhiều.
Nhưng vẫn có những vụ án có cái tính chất rất nghiêm trọng và gây dư luận xấu trong xã hội.
Và đặc biệt trong số những cái vụ này xảy ra là trong người thân trong gia đình.
Nó thể hiện cái sự xuống cấp của một bộ phận, xuống cấp đạo đức của bộ phận người dân nhỏ trong xã hội.
Và theo tổng kết của chúng tôi thì tất cả các vụ xảy ra đều ở vùng sâu, vùng xa.
Theo thống kê từ năm 2018 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra
Vụ án giết người, trong đó giết người do mâu thuẫn trong nội bộ gia đình.
Tranh chấp đất đai, nợ nần tiền bạc, mâu thuẫn tình cảm xích mích trong các cuộc rượu bia.
Qua những vụ án trên cho thấy sự xuống cấp về đạo đức, xã hội của một bộ phận người dân.
Thực trạng này không chỉ gây tâm lý hoang mang phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Mà còn đang gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Giải pháp tôi sẽ đề ra trong thời gian tới.
Chí có mấy cái giải pháp.
Thứ nhất là tăng cường phối hợp với các ban ngành đoàn thể để nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật cho quần chúng nhân dân.
Tăng cường công tác nắm tình hình, sớm phát hiện những cái mâu thuẫn ở cơ sở.
Để có biện pháp hòa giải, giải quyết, tránh những cái bức xúc kéo dài.
Để hạn chế các vụ trọng án giết người do nguyên nhân xã hội.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật trong quần chúng nhân dân.
Gây dựng nếp sống văn hóa lành mạnh, loại trừ những thói hư tật xấu như cờ bạc, uống rượu say.
Dẫn đến mâu thuẫn xảy ra án mạng, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn miền núi Yên Bái.
Giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt năm 2019.
Được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức với mong muốn tạo một sân chơi thể thao bổ ích.
Ý nghĩa cho các em tại các cơ sở trợ giúp xã hội trên toàn quốc.
Đồng thời phát hiện những trẻ em có năng khiếu bóng đá nhằm bồi dưỡng.
Tạo điều kiện và các đội tuyển bóng đá khu vực và quốc gia.
Ngày hôm qua, 7 tháng 8 tại Hà Nội, vòng chung kết của giải đã chính thức được khai mạc.
Đây là lần đầu tiên giải được tổ chức với sự tham gia của 27 đội bóng đến từ khắp các tỉnh thành trên toàn quốc.
Vòng loại đã được diễn ra thành công và đã chọn ra 16 đội bóng xuất sắc nhất từ ba bảng đấu gồm gần 200 em.
Vòng chung kết được diễn ra từ ngày 5 tháng 8 tới hết ngày 14 tháng 8 tại Hà Nội.
Đây là hoạt động ý nghĩa giúp cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt có cơ hội được giao lưu.
Thể hiện bản thân mình và tự tin hơn trong cuộc sống.
Bên cạnh đó, hoạt động còn nhằm kêu gọi cộng đồng xã hội chung tay đóng góp.
Hỗ trợ cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng như tăng cường truyền thông nâng cao nhận thức về quyền trẻ em.
Và thực hiện quyền trẻ em ở Việt Nam.
Gần đây, các hộ sống gần khu vực kênh Ba Bò thuộc quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lại phải phản ánh tình trạng ô nhiễm với mùi hôi thối nồng nặc, nhất là khi trời mưa tại khu vực này.
Từ nhiều năm nay, kênh này đã ô nhiễm nặng nề, ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư gần 750 tỷ để xây dựng công trình cải tạo kênh Ba Bò.
Với đáy kênh được mở rộng lên đến 12 mét.
Và miệng kênh rộng 24 mét.
Tỉnh Bình Dương cũng nâng cấp cải tạo khu vực thượng nguồn.
Nhưng đến nay, người dân vẫn sống chung với ô nhiễm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước khẩn trương.
Vận hành chính thức trạm xử lý nước thải kênh Ba Bò.
Đồng thời truyền dữ liệu từ hệ thống quan trắc tự động nước thải đầu vào trước khi xử lý.
Về cho Sở Tài nguyên Môi trường giám sát.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất thiết lập đường dây nóng với tỉnh Bình Dương.
Để xử lý nghiêm các hành vi xả nước thải chưa qua xử lý hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn vào kênh Ba Bò.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở bên ngoài khu công nghiệp.
Bảo đảm có giải pháp xử lý nước thải đạt yêu cầu trước khi xả thải vào kênh.
Tăng cường đề nghị các hộ dân cam kết không xả rác xuống tuyến kênh Ba Bò.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua tại bãi biển Kim Liên, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bảo hiểm Nhân thọ Việt Nam tổ chức chương trình Chung tay làm sạch biển, giải cứu đại dương.
Hoạt động đã thu hút sự quan tâm của đông đảo cộng đồng.
Gần 1.000 tình nguyện viên đến từ 64 tỉnh thành phố trong cả nước đã tham gia chương trình.
Chung tay làm sạch biển, giải cứu đại dương.
Tại lễ phát động, các tình nguyện viên đã tập hợp thành nhiều nhóm khác nhau.
Và tham gia thu gom rác thải nhựa trên bãi biển với chiều dài hơn 500 mét. Thành phố rất là ủng hộ, rất là ủng hộ và rất là mong muốn có những cái chương trình tình nguyện như thế này để tạo cái sức truyền thông lan tỏa đến.
Cả những người dân cũng như là các cái tổ chức doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cùng tham gia trong cái công tác bảo vệ môi trường nói chung và quản lý các bãi biển nói riêng. Thông qua chương trình này, ban tổ chức kêu gọi cộng đồng cùng chung tay hành động bảo vệ môi trường biển.
Bằng các hoạt động thiết thực nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng 400 điểm thường xuyên duy trì hoạt động.
Làm sạch bờ biển tại 28 tỉnh thành phố ven biển, phấn đấu 100.000 người tham gia các hoạt động.
Trong chiến dịch Hãy làm sạch biển, huy động 50 câu lạc bộ đội nhóm tình nguyện.
Tổ chức ít nhất một hoạt động tại 28 tỉnh thành ven biển.
quý vị và các bạn thân mến chương trình thời sự của chúng tôi đã đến đây
Truyền hình Nhân dân đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.